Điều tra vụ bé sinh năm 2023 tử vong vì nứt sọ ở Bình Định.
Đà Nẵng tìm thấy nam thanh niên bị sóng biển cuốn mất tích.
Quảng Nam giải cứu hai tài xế bị tai nạn mắc kẹt trong cabin xe.
Đột kích bắt giữ 4 tàu cát tặc trên sông Hồng, thu hơn 1.100 mét khối cát.
Nhiều dấu ấn tại lễ hội Hoa Sim biên giới năm 2024.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ mời quý vị cùng theo dõi phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Bình Định cho biết, cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ cháu bé sinh năm 2023.
Tử vong do nứt sọ não nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 5, sau khi được người giữ trẻ ở một nhà trẻ tự phát.
Thuộc phường Trần Quang Diệu cho uống sữa rồi nằm chơi trên võng. Cháu VAN sinh năm 2023.
Đột nhiên nôn ói và hôn mê. Ngay sau đó, bé N được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu.
Theo lãnh đạo bệnh viện, cháu N được đưa đến bệnh viện trong tình trạng nôn ói nhiều.
Nên các bác sĩ đã đưa vào khoa nhi để thăm khám và điều trị.
Qua kiểm tra, các bác sĩ phát hiện trên đầu cháu N có dấu hiệu bị tổn thương nên đã chụp CT sọ não.
Kết quả cháu N bị nứt sọ.
Thông tin với bác sĩ, phía gia đình cháu N và người giữ trẻ đều cho biết cháu N không bị té ngã hay bị ai tác động.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho hay, các bác sĩ đưa cháu đi mổ để xử lý chỗ nứt sọ.
và đưa về khoa điều trị nhưng cháu N đã không qua khỏi.
Chị NTTL sinh năm 1992, mẹ của cháu N, chú xã Canh Hiển, huyện Vân Canh, Bình Định cho hay.
Trước khi đi nhà trẻ, con của chị vẫn vui vẻ, cười đùa bình thường.
Về phía nhà trẻ, chị NHTB, chủ nhà trẻ cho biết, sáng 17 tháng 5, cô giữ trẻ vẫn cho bé N uống sữa và nằm trên võng như mọi khi.
Một lúc sau tôi thấy cháu ói rồi nằm mê man, tôi lập tức gọi cho mẹ cháu.
Người này nói đồng thời cho hay ở nhà.
Giữ trẻ cháu N không bị té ngã hay ai đối xử tàn tệ gì cả.
Theo chủ nhà trẻ này, trước đó khoảng 2 ngày, chị cũng có báo cáo cho gia đình là cháu N có triệu chứng ói sau khi uống sữa.
Liên quan đến vụ tai nạn đuối nước do sóng biển cuốn tại Đà Nẵng khiến hai người tử vong và một người mất tích.
Ngày 20 tháng 5, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cho hay.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy nam thanh niên mất tích tử vong sau 2 ngày tìm kiếm.
Cụ thể, sau nỗ lực tìm kiếm nam thanh niên mất tích do sóng biển cuốn trôi.
Trong các ngày 18, 19 tháng 5 nhưng chưa có kết quả.
Dạng sáng 20 tháng 5, lực lượng chức năng tích cực mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Và phát hiện nạn nhân tvl sinh năm 2000, quê Hưng Yên, nằm cách vị trí gặp nạn gần 3 km.
Nạn nhân đã được cơ quan chức năng bàn giao cho người nhà.
Trước đó vào ngày 18 tháng 5, tại bãi biển thuộc phường Khuê Mỹ, Ngũ Hành Sơn.
Có một nhóm 9 thanh thiếu niên xuống tắm biển tại khu vực đã cắm bảng nguy hiểm cấm tắm và bị sóng cuốn trôi.
Sau khi phát hiện, các nhân viên cứu hộ của đội cứu hộ và khu du lịch kịp thời ứng cứu được 8 em đưa vào bờ.
Nhưng có hai người gồm HVT sinh năm 2012, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Và TDQT sinh năm 1997, quê tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam không may qua khỏi.
Nạn nhân TVL sinh năm 2000, quê Hưng Yên bị sóng cuốn trôi mất tích.
Ông Nguyễn Đức Vũ, trưởng ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng khuyến cáo.
Qua sự cố đáng tiếc này, ban quản lý rất mong người dân, du khách khi tắm biển hãy tuân thủ các bảng hướng dẫn tắm.
Không tắm biển khi có sóng to, không tắm tại những khu vực có bảng nguy hiểm cấm tắm.
Chỉ tắm tại những khu vực đã răng phao an toàn, có nhân viên cứu hộ trực.
Tuân thủ tuyệt đối các hướng dẫn cũng như hiệu lệnh bằng còi, cờ của nhân viên cứu hộ.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, tránh những sự cố đuối nước đáng tiếc xảy ra.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn nghiêm trọng gây ra thiệt hại về người và của.
Mới đây trên đường DT 609C, đoạn qua địa phận xã Đại Minh, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải khiến hai tài xế bị thương nặng.
Theo đó, xe tải mang biển kiểm soát 92C12857 do anh Lê Trung Bảo, 31 tuổi, ở xã Điện Hòa.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Lưu thông theo hướng từ xã Đại Minh đi xã Đại Phong.
Khi đến địa điểm trên, xe đã va chạm trực diện với xe tải mang biển kiểm soát 92.
Do anh Nguyễn Văn Trường, 35 tuổi ở xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến đầu của cả hai xe tải bị biến dạng hoàn toàn.
Hậu quả cả anh Bảo và anh Trường đều bị thương nặng và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều động xe cẩu, xe múc cùng các phương tiện cứu hộ khác đến giải cứu.
Lực lượng y tế cũng được cử đến để sơ cứu ban đầu cho các nạn nhân.
Sau gần một giờ nỗ lực, anh Trường đã được đưa ra khỏi cabin xe và được trở đi cấp cứu.
Tuy nhiên, việc giải cứu anh Bảo gặp nhiều khó khăn hơn do phần đầu của anh bị chấn thương nặng.
Chảy nhiều máu và chân bị kẹt chặt.
Các nhân viên y tế đã tiến hành sơ cứu, truyền thuốc giảm đau và truyền nước để giữ sức khỏe cho anh Bảo.
Lực lượng cứu hộ buộc phải sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để kéo rời xe tải của anh Bảo ra khỏi hiện trường.
Sau hơn một giờ, anh Bảo đã được đưa ra khỏi cabin xe thành công, đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn giao thông đang được công an huyện Đại Lộc điều tra làm rõ.
Ngày 20 tháng 5, Thủy đoàn trưởng Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Quá trình làm nhiệm vụ, đơn vị vừa bắt giữ 4 tàu cát tặc đang hút trái phép 1.100 mét khối cát.
Khi bị tổ công tác của lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra, những người trên tàu chở cát trái phép khóa cửa vào buồng lái.
Tăng ga bỏ chạy để tiêu hủy chứng cứ.
Theo đó, hồi 21 h 45 phút ngày 19 tháng 5, trên sông Hồng, thị trấn Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Tổ công tác của Thủy đoàn 1 chủ trì phối hợp với phòng hướng dẫn tuần tra, kiểm soát và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên đường thủy nội địa, phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên.
Và công an huyện Văn Giang đã kiểm tra phát hiện 4 tàu hút cát trái phép.
Cụ thể tàu ND 3593 cập mạn nhận cát từ tàu hút không gắn biển số.
Những người trên tàu ND 3593 khi thấy lực lượng chức năng kiểm tra đã khóa trái cửa, tăng ga di chuyển, không chấp hành theo yêu cầu của lực lượng kiểm tra.
Tàu di chuyển đến bờ trái sông Hồng, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Thì người điều khiển phương tiện mới cho tàu dừng lại và hút cát trong khoang bơm ra ngoài để hủy chứng cứ.
Trên tàu có anh Trần Thọ Giao sinh năm 1991 là lái tàu, anh Trần Phú Công sinh năm 1994 là chủ tàu.
Và anh Trần Phú Bằng sinh năm 1993 là máy trưởng, tất cả đều trú tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Cơ quan chức năng kiểm tra phát hiện 900 mét khối cát không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Kiểm tra phương tiện hút, lực lượng chức năng phát hiện tàu không kẻ gắn biển kiểm soát, không có đăng kiểm VR theo quy định.
Trên tàu có anh Nguyễn Văn Khánh, sinh năm 1986, trú tại Duy Tiên, Hà Nam.
Không xuất trình được giấy tờ liên quan đến người lái, phương tiện và giấy phép khai thác khoáng sản.
Hai người còn lại là anh Bến, anh Quyết đã bỏ chạy lên bờ.
Tàu ND 3861 đang cập mạn nhận cát từ tàu HD.
Trên tàu có ông Hà Văn Việt sinh năm 1977, trú tại.
Giao Thủy, Nam Định. Anh Trần Văn Dũng sinh năm 1993, trú tại.
Xuân Trường, Nam Định. Những người này không xuất trình được giấy tờ chứng minh hơn 200 mét khối cát.
Đang chở trên tàu. Tàu HD 0482 do ông Ngô Văn Đích.
Sinh năm 1984, trú tại Lạng Giang, Bắc Giang làm chủ phương tiện.
Trên tàu có ba người khác cũng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến.
Phương tiện và hoạt động khai thác cát. Thủy đoàn 1 đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ phương tiện, giấy tờ liên quan và 1.100 mét khối cát bị hút trái phép.
Đồng thời bàn giao cho công an huyện Văn Giang tiếp nhận, thụ lý và giải quyết.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Bắt nhóm đối tượng tạt sơn thuê vào nhà người khác với giá 1 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 5, Công an quận 6 tp hcm đang lập hồ sơ xử lý Võ Ngọc Nhi, 37 tuổi.
Võ Ngọc Nhị, em trai của Nhi, 34 tuổi, cùng ngụ tại quận 6.
và dương ngọc hiền hai mươi tám tuổi cùng ngủ tại quận sáu
Ngụ tại huyện Bình Chánh về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó, bà TTPN 51 tuổi, ngụ quận 8, đến cơ quan công an trình báo về việc.
Tiệm tạp hóa của bà trên đường Chu Văn An, phường 2, quận 6 bị kẻ xấu nhiều lần tạt sơn.
Bà N nghi ngờ nguyên nhân có thể là do liên quan đến việc chuyển nhượng căn nhà trên đường Phạm Đình Hổ, phường 2, quận 6.
Do bà đứng tên chủ sở hữu.
Tiếp nhận trình báo, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận 6.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, lấy lời khai những người.
Quan để làm rõ.
Từ dữ liệu camera an ninh và các chứng cứ thu thập được, các trinh sát xác định.
Nhóm của Nhi đã thực hiện hành vi tạt sơn nên mời về trụ sở làm việc.
Tại đây nhóm của Nhi khai nhận được một đối tượng tên TTD thuê tạt sơn vào tiệm tạp hóa của bà N.
Với giá 1 triệu đồng một lần.
Nhóm của Nhi đã thực hiện việc tạt sơn vào tối mùng 7 tháng 5 và rạng sáng mùng 8 tháng 5.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra xử lý.
Mới đây, ông Trần Văn Đạo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên cho biết.
Có 61,39 tấn tôm hùm và 29,5 tấn cá nuôi lồng bè của 160 hộ dân trên địa bàn bị chết.
Trong sáng 20 tháng 5, Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Yên kiểm tra vùng nuôi thủy sản tại xã Xuân Thịnh.
Và cho rằng nguyên nhân ban đầu khiến tôm hùm cá chết hàng loạt tại thị xã Sông Cầu.
Là do thời tiết nắng nóng kết hợp với mưa rông trong những ngày qua dẫn đến môi trường nước bị thay đổi.
Hiện tại các cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu, xét nghiệm để xác định nguyên nhân chính xác dẫn đến tình trạng tôm cá chết.
Theo Ủy ban nhân dân thị xã Sông Cầu, hiện trên địa bàn có khoảng 83.000 ô lồng với hơn 2.000 bè nuôi trồng thủy sản.
Trong đó phần lớn là nuôi tôm hùm, chiếm 60% số lồng nuôi của tỉnh.
Thị xã Sông Cầu được biết đến là thủ phủ tôm hùm của tỉnh Phú Yên và cả nước, với sản lượng hơn 1.000 tấn mỗi năm.
Sáng 20 tháng 5, lãnh đạo công an huyện Đông Hưng, Thái Bình xác nhận.
Trên địa bàn huyện mới xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong tại chỗ, một người bị thương.
Cụ thể khoảng giờ 20 phút ngày 19 tháng 5, tại quốc lộ 39 đoạn qua thôn Cao Mỗ, xã Trương Dương, huyện Đông Hưng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ô tô di chuyển theo hướng Hưng Hà đi Đông Hưng và xe máy đi ngược chiều.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ô tô mang biển kiểm soát 17C 135XX do anh HDT sinh năm 1996.
trú tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình điều khiển.
Xe máy mang biển kiểm soát 17B3 537XX do NMH sinh năm 2007, trú tại xã Đông Quan điều khiển.
Chở theo NST sinh năm 2007, trú tại xã Đông Á.
Và TXA sinh năm 2008, trú tại xã Hồng Bạch cùng huyện Đông Hưng.
Cả ba người trên xe máy đều không đội mũ bảo hiểm, chạy xe với tốc độ cao.
Sau va chạm, H và T tử vong tại chỗ, A bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một dao phóng lợn của nhóm thanh niên đi xe máy.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Yên Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt khiến một người phụ nữ tử vong.
Cụ thể khoảng 3 giờ ngày 20 tháng 5, tại khu vực ngã ba Cát Đằng, hướng từ quốc lộ 10 rẽ vào đường 57B.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa tàu hỏa với người phụ nữ đi xe đạp.
Sự việc được camera an ninh bên đường ghi lại. Khi đó.
Tàu đang đến gần, barrier rào chắn hạ xuống, có đèn cảnh báo nguy hiểm.
Nhưng người phụ nữ vẫn dắt xe đạp đi qua đường ray dẫn tới hậu quả đau lòng.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã tới hiện trường.
Xác định nạn nhân là bà DTB, sinh năm 1962, trú tại xã Yên Đồng, huyện Ý Yên.
Hiện tại bà B đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Công an huyện Ý Yên đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Vừa qua, lễ hội Hoa Sim Biên giới năm 2024 đã được tổ chức.
Với quy mô cấp thành phố với chủ đề Biên cương Tổ quốc tôi.
Tại xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh.
Đây là năm thứ ba lễ hội hoa sim biên giới được tổ chức.
So với hai lần trước, năm 2024, lễ hội tổ chức với quy mô rộng hơn.
Tại ba địa điểm là Trung tâm Văn hóa Thể thao xã, chợ phiên Bò Hèn.
Và đồi sim Mã Thầu Sơn.
Theo đại diện Phòng Văn hóa Thông tin thành phố Móng Cái.
Trong 2 ngày diễn ra lễ hội hoa sim biên giới.
Có đông đảo người dân và du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Nét độc đáo của vùng đất biên cương này.
Sự kiện là sản phẩm du lịch mới gắn với phát triển du lịch tâm linh.
Du lịch trải nghiệm và du lịch cộng đồng xã Hải Sơn.
Trong khuôn khổ lễ hội diễn ra các hoạt động như chợ phiên Pò Hèn.
Với trên 30 gian hàng giới thiệu sản vật, ẩm thực đặc sắc của các địa phương.
Ngoài ra còn có nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Biểu diễn các tiết mục ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước.
Trình diễn lễ cấp sắc, biểu diễn các tiết mục hát giao duyên của dân tộc Giao.
Và hát sóng cò của dân tộc Sán Chỉ.
Bên cạnh đó, các hoạt động thi đấu thể thao và các trò chơi dân gian.
Như giải bóng đá nam, bóng đá nữ, thi đánh quay, ném còn, cầu khỉ.
Bịt mắt bắt vịt, đập niêu, lầy cỏ tức sái mả.
Thi trang điểm cô dâu dân tộc Giao và Sán Chỉ.
Giã bánh dày, giao lưu dân vũ với các xã phường.
Lễ hội gắn với các hoạt động phát triển du lịch cộng đồng.
Nhằm tiếp tục cụ thể hóa và triển khai thực hiện hiệu quả các nghị quyết.
Đề án, chương trình, kế hoạch về phát triển du lịch.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn và phát triển khu du lịch quốc gia.
Trà Cổ Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đến năm 2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Và toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi và cổ vũ cán bộ nhân dân các dân tộc.
Tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế.
văn hóa xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Thông qua các hoạt động trên nhằm bảo tồn, phát huy, tôn vinh, giới thiệu, quảng bá.
Các hình ảnh, tiềm năng lợi thế và khai thác những giá trị văn hóa truyền thống.
Đặc sắc của đồng bào các dân tộc thành phố Móng Cái nói chung.
Và các xã miền núi biên giới nói riêng, thu hút khách du lịch đến tham quan, trải nghiệm.
Tạo việc làm và nâng cao thu nhập cho nhân dân, góp phần tạo động lực thúc đẩy.
Phát triển kinh tế xã hội của xã Hải Sơn và thành phố Móng Cái.
Hải Sơn là xã vùng cao biên giới, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cách trung tâm thành phố Móng Cái 34 km về phía tây bắc.
Có vị trí trọng yếu, chiến lược về quốc phòng an ninh.
Đơn vị hành chính có 3 thôn, dân số có 352 hộ với 1.862 nhân khẩu.
Gồm ba thành phần dân tộc Kinh, Giao, Sán Chỉ.
Trong đó dân tộc thiểu số chiếm 86.
Hải Sơn có nhiều lợi thế về vị trí địa lý, khí hậu, cảnh quan thiên nhiên.
Danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử, sự đa dạng về bản sắc văn hóa các dân tộc.
Đặc sắc về sản vật địa phương, có nhiều điểm tham quan trải nghiệm hấp dẫn.
Như khu di tích lịch sử quốc gia Pò Hèn, cột mốc 1347, chợ phiên Pò Hèn.
Làng Bích Họa xóm họ Đặng, đồi Sim Mã Thảo Sơn, xóm 26 hộ, đỉnh Panai.
Lòng hồ Tràng Vinh thơ mộng và đặc biệt là có đường quốc lộ 18C đi qua địa bàn thuận lợi.
Đây là tiềm năng, lợi thế cho Hải Sơn phát triển.
Trong những năm qua, Hải Sơn luôn nhận được sự quan tâm của lãnh đạo tỉnh, thành phố.
Đầu tư cơ sở hạ tầng nông thôn mới, khang trang.
Quan tâm dành nguồn lực tổ chức các chương trình lễ hội văn hóa độc đáo.
Với những nỗ lực trong công tác tổ chức quảng bá du lịch tại địa phương.
Xã Hải Sơn đã và đang trở thành khu du lịch tiêu biểu.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Đây được xem là chìa khóa để Hải Sơn có thể trở thành điểm đến hấp dẫn trong thời gian tới.
Sau 4 ngày từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5 diễn ra tưng bừng với nhiều sự kiện hội thảo, hội thi.
Tối ngày 19 tháng 5, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024.
Với chủ đề Rạng ngời sắc sen đã bế mạc.
Ban tổ chức cho biết đã có khoảng 200.000 người dân đến tham quan thưởng lãm.
Ngày đầu tiên khai mạc lễ hội, thời tiết không tốt.
Có mưa nên ít du khách tìm đến tham quan mua sắm.
Tuy nhiên, những ngày sau đó, lễ hội sen Đồng Tháp thu hút rất đông du khách tìm đến tham quan, mua sắm.
Đặc biệt là buổi tối.
Sự kiện đã cho thấy một lần nữa các hoạt động trải nghiệm mang đến nét đặc trưng rất riêng của văn hóa vùng sông nước miền Tây Nam Bộ.
Luôn thu hút rất đông du khách tìm đến.
Lễ hội sen năm nay không chỉ mang đến những trải nghiệm văn hóa về sen.
Mà còn mở ra nhiều cơ hội kết nối, giao lưu của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Và những người làm kinh tế về sen.
Tại sự kiện, nhiều hoạt động lớn nhỏ diễn ra.
Có không ít hoạt động đã đọng lại trong lòng du khách gần xa.
Cũng như bà con nhân dân Đồng Tháp.
Trước đó, trong khuôn khổ lễ hội sen Đồng Tháp.
Với mong muốn lan tỏa giá trị sen và tình yêu hoa sen.
Loài hoa được Đồng Tháp chọn là hình ảnh đặc trưng.
Và quyết tâm tạo dựng thương hiệu Đồng Tháp đất sen hồng.
Ban tổ chức đã trao tặng khoảng 4.000 túi hạt sen hồng Đồng Tháp.
Các túi hạt sen này được ban tổ chức ân cần trao cho du khách gần xa khi đến tham quan, trải nghiệm tại lễ hội.
Trong mỗi túi hạt sen có 5 hạt sen là giống sen hồng Đồng Tháp.
Có mã QR code hướng dẫn quy trình gieo trồng và chăm sóc hạt sen.
Lễ hội cũng tạo được thành công khi nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ kính yêu.
Trong khuôn khổ lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp phối hợp các đơn vị liên quan.
Lần đầu tổ chức cho 5.500 phụ nữ Đồng Tháp tham gia hoạt động diễu hành.
Với áo dài dạng người sắc sen.
Sự kiện càng thêm nhộn nhịp và tươi vui hơn khi hàng nghìn phụ nữ đến từ các huyện, thành phố, sở, ban ngành.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp có mặt từ rất sớm.
Có người là nông dân, người là giáo viên, người mua bán ở chợ.
Cũng soạn cho mình chiếc áo dài và chiếc nón lá có những họa tiết hình hoa sen, lá sen.
Suốt chặng đường đi, ai nấy cũng tươi vui, bày tỏ sự thích thú khi lần đầu được tham gia sự kiện lớn của tỉnh.
Quá trình di chuyển, nhiều chị em phụ nữ còn dừng lại.
Chụp ảnh, quay những đoạn clip ngắn để lưu niệm từng khoảnh khắc trong tà áo dài thướt tha.
Dịp lễ hội lần này, nhiều cuộc thi, hội thi diễn ra.
Cụ thể như cuộc thi ảnh thời sự, nghệ thuật năm hai nghìn hai mươi.
Hội thi đọc sách cùng sen, hội thi vẽ bích họa sen.
Hội thi thiết kế sản phẩm quà tặng từ sen.
Cũng đạt được nhiều thành công khi có đông đảo quần chúng nhân dân, học sinh, sinh viên.
Và cán bộ công nhân viên chức tham gia và đạt chất lượng cao.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp Trần Trí Quang cho biết.
Lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 là sự kiện quan trọng.
Giúp tỉnh Đồng Tháp quảng bá văn hóa, du lịch tỉnh nhà.
Đây còn là dịp để địa phương nhận diện đầy đủ hơn.
Những giá trị của sen trong đời sống văn hóa, kinh tế của người dân Đồng Tháp.
Qua đó giúp tỉnh định hướng tốt hơn việc phát triển chuỗi giá trị ngành hàng sen.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.